Nhất trí với ý kiến của Thủ tướng, Đại sứ nhìn nhận quan hệ hai nước đang phát triển tốt hơn bao giờ hết.
Điều đó là nhờ sự quan tâm hỗ trợ của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam.
Ông chúc mừng Việt Nam về thành tiệu phát triển kinh tế xã hội thời gian qua.
Khẳng định trong nhiệm kỳ của mình sẽ nỗ lực đóng góp vào sự phát triển này.
Thủ tướng đánh giá cao quan điểm EU về Biển Đông, ủng hộ an toàn, an ninh, tự do hàng không, hàng hải tại Biển Đông.
Tuân thủ luật pháp quốc tế.
Năm 2020, Việt Nam sẽ đảm nhận vai trò Chủ tịch ASEAN, Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thủ tướng tin tưởng hợp tác Việt Nam EU sẽ ngày càng tốt đẹp.
Thủ tướng mong muốn trong nhiệm kỳ của đại sứ, kim ngạch thương mại song phương sẽ không thấp hơn 50 tỷ đô la Mỹ.
Đầu tư giao lưu giữa hai bên gia tăng.
Thủ tướng chúc mừng đại sứ có nhiệm kỳ thành công ở Việt Nam, luôn là người bạn tốt, hợp tác chặt chẽ với phía Việt Nam.
Đại sứ bày tỏ vinh dự nhận nhiệm vụ tại Việt Nam, đất nước ông rất yêu mến, cho rằng quan hệ Việt Nam EU đang ở giai đoạn hết sức tốt đẹp.
Tuy nhiên, theo ông đây cũng là thách thức đối với mình.
Nhất là việc thực thi các thỏa thuận hiệp định mà hai bên đã đạt được.
Về vấn đề Biển Đông, đại sứ khẳng định EU luôn ủng hộ quan điểm của Việt Nam trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, trật tự dựa trên luật lệ.
Chiều nay, Quốc hội đã thông qua luật dân quân tự vệ sửa đổi gồm 8 chương và 50 điều có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Đáng chú ý, Luật dân quân tự vệ sửa đổi, bổ sung thêm 3 đối tượng được miễn thực hiện nghĩa vụ dân quân tự vệ.
Gồm vợ hoặc chồng, con của người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học, suy giảm khả năng lao động từ 81% trở lên.
Người đang trực tiếp nuôi dưỡng chăm sóc bà mẹ Việt Nam anh hùng và người làm công tác cơ yếu.
Bên cạnh đó, luật cũng bổ sung thêm một số đối tượng được tạm hoãn thực hiện nghĩa vụ tham gia dân quân tự vệ.
Cụ thể, phụ nữ có thai hoặc nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi, nam giới một mình nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Người là lao động chính duy nhất trong hộ gia đình nghèo, nuôi dưỡng thân nhân không còn khả năng lao động hoặc chưa đến tuổi lao động.
Người là con duy nhất của thương binh bệnh binh, người nhiễm chất độc da cam dioxin, suy giảm khả năng lao động từ 61% đến 80%.
Chiều nay, với hơn 90% đại biểu tán thành, Quốc hội chính thức thông qua luật xuất nhập xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Luật gồm 9 chương 52 điều quy định về xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước về xuất nhập cảnh và cơ quan tổ chức cá nhân.
Có liên quan.
Luật nêu rõ, công dân Việt Nam có các quyền được cấp giấy tờ xuất nhập cảnh theo quy định của luật này.
Người từ đủ 14 tuổi trở lên có quyền lựa chọn cấp hộ chiếu có gắn chip điện tử hoặc hộ chiếu không gắn chip điện tử.
Được xuất cảnh nhập cảnh theo quy định của luật này, được bảo đảm bí mật cá nhân, bí mật gia đình.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Trừ trường hợp cung cấp thông tin tài liệu theo quy định của pháp luật.
Luật cũng quy định cụ thể những hành vi bị nghiêm cấm, trong đó có quy định nghiêm cấm cố ý cung cấp thông tin sai sự thật.
Để được cấp, gia hạn, khôi phục hoặc về báo mất giấy tờ xuất nhập cảnh.
Lợi dụng xuất cảnh nhập cảnh để xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của Việt Nam.
Xuất cảnh nhập cảnh trái phép, tổ chức môi giới, giúp đỡ, chứa chấp, che giấu.
Tạo điều kiện cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị,
Trưởng ban chỉ đạo về cải cách chính sách tiền lương và chính sách bảo hiểm xã hội.
Đã chủ trì cuộc họp về việc chuẩn bị việc thực hiện chủ trương cải cách chính sách tiền lương.
Theo nghị quyết số 27 của Trung ương.
Để cải cách chính sách tiền lương, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh hai giải pháp đột phá.
Thứ nhất, sắp xếp bố trí lại, tinh giản biên chế bộ máy của các cơ quan trong hệ thống chính trị.
Đơn vị sự nghiệp công lập.
Thứ hai là bố trí nguồn lực, tiền để cải cách tiền lương.
Đáng chú ý, Trung ương cũng dành 40% phần vượt thu ngân sách trung ương.
Và 70% vượt thu ngân sách địa phương từ năm 2018 đến năm 2020.
Để dành cho cải cách tiền lương mới từ năm hai nghìn.
Hôm nay 22 tháng 11, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức họp báo công bố quyết định.

bộ giáo dục đã đặt bản mẫu sách giáo khoa lớp một năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Theo thông tin từ Bộ Giáo dục, có 3 đơn vị đề nghị thẩm định gồm.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam, Nhà xuất bản Đại học Sư phạm.
Nhà xuất bản Đại học Sư phạm Tp Hcm.
Tổng số có 49 bản mẫu sách giáo khoa đối với 9 môn học ở lớp 1.
Sau hai vòng thẩm định, có 38 trong tổng số 49 bản mẫu sách giáo khoa lớp 1.
Ở tất cả 9 môn học được đánh giá mức đạt.
Sau khi tiếp nhận các bản mẫu được đánh giá mức đạt.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã giả soát kiểm tra cuối cùng về các nội dung liên quan.
Đến tính pháp lý đối với sách giáo khoa.
Kết quả cuối cùng có 32 sách giáo khoa của 8 môn học được phê duyệt trong lần này.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa có văn bản gửi Sở Thông tin và Truyền thông.
Các địa phương yêu cầu khi xây dựng kế hoạch thanh tra năm hai nghìn.
Cần tập trung vào các vấn đề gây bức xúc xã hội.
Trong đó có tình trạng báo hóa tạp chí, trang thông tin điện tử.
Và tình trạng sách nhiễu doanh nghiệp.
Bộ Thông tin và Truyền thông đề nghị các sở thông tin và truyền thông.
Xây dựng kế hoạch và triển khai công tác thanh tra năm 2020.
Theo hướng tỷ trọng số cuộc thanh tra theo kế hoạch là 65.
Và khoảng 35% số cuộc thanh tra đột xuất khi có dấu hiệu vi phạm.
Tập trung thanh tra đối với các vấn đề đang gây bức xúc trong xã hội.
Như buôn lậu, vận chuyển hàng cấm qua đường bưu chính.
Văn phòng đại diện và phóng viên thường trú của cơ quan báo chí.
Tình trạng sách nhiễu doanh nghiệp, tình trạng báo hóa tạp chí.
Trang thông tin điện tử, mạng xã hội, hoạt động liên kết sản xuất.
Chương trình phát thanh, truyền hình, xuất bản, quảng cáo lừa đảo.
Sai sự thật, cuộc gọi rác, tin nhắn rác, sim rác.
Xử lý nghiêm đối với những trường hợp đã được nhắc nhở, cảnh báo đến lần thứ hai.
Nhưng vẫn cố tình tiếp tục vi phạm, phối hợp với các cơ quan công an.
Để điều tra xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm có tác động.
Ảnh hưởng tiêu cực lớn đối với xã hội, gây thiệt hại cho người dân.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký ban hành Nghị định số 88/2019 về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực tiền tệ và ngân hàng có hiệu lực từ ngày 31 tháng mười hai.
Thay đổi nhiều điểm liên quan đến việc xử phạt trong hoạt động ngoại hối.
Theo đó, trường hợp số tiền mua bán dưới 1.000 đô la Mỹ hoặc ngoại tệ khác.
Có giá trị tương đương chỉ bị phạt cảnh cáo.
Ngoài ra, mức phạt cảnh cáo cũng áp dụng cho hành vi thanh toán tiền hàng hóa.
Dịch vụ bằng ngoại tệ có giá trị dưới 1.000 đô la Mỹ hoặc ngoại tệ khác.
Có giá trị tương đương không đúng quy định của pháp luật.
Theo Nghị định số 96 hiệu lực hiện hành, hành vi mua bán ngoại tệ tại tổ chức.
Không được phép thu đổi ngoại tệ, bị xử phạt từ 80 đến 100 triệu đồng.
Mà không phân biệt giá trị ngoại tệ thu đổi.
Chiều nay tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ ký kết kế hoạch phối hợp đấu tranh.
Phòng chống khai thác vận chuyển cát trái phép trên vùng biển Cần Giờ.
Và vùng giáp danh thành phố với các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Tiền Giang.
Trong đó, chú trọng vai trò, trách nhiệm của lực lượng bộ đội biên phòng.
Phát huy sức mạnh tổng hợp trong đấu tranh, xử lý nạn khai thác.
Vận chuyển cát trái phép trên vùng biển Cần Giờ và vùng giáp ranh các địa phương.
Trao đổi thông tin tài liệu, thông báo tình hình thực tế và các hình thức phối hợp.
Khi truy đuổi các phương tiện có hành vi khai thác, vận chuyển cát trái phép.
Giữa vùng biển giáp ranh.
Để cụ thể hóa kế hoạch phối hợp phòng chống nạn khai thác cát trái phép.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho rằng cần sự phối hợp đồng bộ giữa các ngành đơn vị.
Không khoán trắng cho lực lượng biên phòng.
Đặc biệt, coi trọng vai trò giám sát, không để xảy ra tình trạng tiếp tay.
Bao che cho nạn khai thác cát trái phép.
Bộ đội Biên phòng tp hcm đẩy nhanh tiến độ thực hiện các chốt kiểm soát.
Trên biển theo kế hoạch.
Từ đầu năm đến nay, tại vùng biển Cần Giờ, Bộ đội Biên phòng thành phố đã phát hiện.
Bắt giữ 25 vụ với 31 phương tiện khai thác, vận chuyển cát trái phép.
Qua đó xử phạt gần 500 triệu đồng, tịch thu 4.900 mét khối cát vi phạm.
Trong giai đoạn năm 2016 đến năm 2020, tổng thu từ đất ở thành phố Hồ Chí Minh chỉ chiếm 3 đến 5% tổng thu ngân sách.
Đây là con số quá khiêm tốn so với tiềm năng vốn có của thành phố.
Do đó cần có giải pháp nâng cao hiệu quả quản lý sử dụng tài nguyên đất trên địa bàn.
Đây là nội dung chính của hội thảo quản lý đất đai và phương hướng sử dụng.
Đai hiệu quả trên địa bàn tp Hcm diễn ra vào sáng nay.
Sở Tài nguyên Môi trường tp cho biết, tại tp Hcm năm 2019, dự toán thu từ đất là 14.900 tỷ đồng.
Nhưng ước tính thu chỉ 11.000 tỷ đồng, chỉ đạt gần 74% so với dự toán.
Đất đai là yếu tố có tầm quan trọng đặc biệt trong quản lý đất đai đô thị.
Do giá đất quá cao nên một quyết định hành chính về đất đai có thể mang lại lợi ích.
Hoặc làm mất đi lợi ích tính tới đơn vị vài ngàn tỷ đồng.
Từ đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã đưa ra các giải pháp nâng cao hiệu quả quản lý, sử dụng đất.
Cần xây dựng quy hoạch sử dụng đất có tầm nhìn và quản lý thông qua kế hoạch sử dụng đất 5 năm.
Hàng năm chặt chẽ, khoa học và linh hoạt, gắn quy hoạch sử dụng đất với quy hoạch chuyên ngành.
Bảo đảm cơ cấu sử dụng đất hợp lý, tạo thuận lợi cho thu hút kêu gọi đầu tư.
Thành phố phải phát triển quy hoạch sử dụng đất gắn liền với quy hoạch phát triển hạ tầng đô thị, hạ tầng giao thông. Bên cạnh đó, khẩn trương tháo gỡ những nút thắt có liên quan đến thực hiện.
Các dự án đầu tư, cụ thể như những nội dung liên quan đến pháp lý và trình tự thủ tục giải quyết hồ sơ.
Từ ngày 18 tháng 11, hơn 2.000 hộ dân và các trường học trên địa bàn các xã Triềng Mung.
Hát Lót của huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đã bị cắt nước sinh hoạt vì nguồn nước ô nhiễm.
Hiện nay, các cơ quan chức năng đang tiến hành khảo sát tại khu vực đầu nguồn để xác định nguyên nhân gây ra ô nhiễm.
Khu vực nguồn nước thô phục vụ việc sản xuất nước sạch cho nhà máy cấp nước Nà Sản.
Thuộc xí nghiệp cấp nước Mai Sơn.
Từ ngày 18 tháng 11, nguồn nước này đã bị ô nhiễm, có mùi khó chịu, chuyển màu đen, không thể sản xuất được.
Đến nay nguồn nước vẫn chưa bảo đảm nên nhà máy chưa thể xử lý để cấp nước phục vụ cho khách hàng.
Còn đây là khu vực đầu mối của mạch nước ngầm dẫn đến nhà máy cấp nước thuộc các xã Triềng Ban, Triềng Mung, huyện Mai Sơn.
Vào thời điểm này, đang vào vụ thu hoạch cà phê, hoạt động sơ chế tách vỏ cà phê diễn ra rất nhộn nhịp.
Trung bình mỗi tấn cà phê phải sử dụng khoảng 700 lít nước để sơ chế.
Tại đây nhiều cơ sở sản xuất không xử lý nước thải mà đổ trực tiếp ra kênh mương, ruộng lúa xung quanh.
Theo đánh giá ban đầu, nguyên nhân gây ô nhiễm nguồn nước là do nước thải từ hoạt động sơ chế cà phê ngấm vào nguồn nước ngầm.
Tại các xã nằm ở khu vực đầu nguồn nước ngầm phục vụ cho việc cấp nước sinh hoạt, có trên 30 cơ sở sản xuất sơ chế cà phê.
Ngoài ra các hộ gia đình sản xuất nhỏ lẻ cũng có số lượng rất lớn.
Vì vậy việc quản lý những cơ sở này gặp không ít khó khăn.
Vào đầu vụ thì chúng tôi cũng đã cùng với bên công an huyện đi kiểm tra.
Và đã tham mưu cho huyện là xử lý đối với 11 cơ sở sơ chế cà phê mà có cái hiện tượng là xả nước thải ra môi trường.
Tình trạng ô nhiễm nguồn nước mỗi khi cà phê bước vào vụ thu hoạch đã tái diễn nhiều năm nay tại tỉnh Sơn La.
Nhưng chưa có biện pháp xử lý triệt để.
Trong thời gian tới, các cơ quan chức năng cần có những giải pháp quyết liệt hơn nhằm ngăn chặn tình trạng này lặp lại.
từ ngày hai mươi bốn đến ngày hai mươi
26 tháng 11 tới đây, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Horasis Bình Dương 2019 sẽ được tổ chức tại Bình Dương.
Đây là lần thứ hai liên tiếp tỉnh Bình Dương đăng cai sự kiện quốc tế quan trọng này.
Với những hiệu ứng tích cực và ấn tượng từ sự kiện Horasis năm ngoái tới cộng đồng doanh nghiệp.
Cũng như công tác xúc tiến đầu tư nước ngoài, sự kiện năm nay được dư luận hết sức quan tâm.
Tháng 11 năm 2018, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Horasis thu hút khoảng 350 lãnh đạo.
Các tập đoàn, các doanh nghiệp từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Cùng với những phiên thảo luận là những cuộc gặp gỡ, kết nối kinh doanh và chỉ 9 tháng sau sự kiện này.
Tỉnh Bình Dương ghi nhận tổng lượng vốn đầu tư nước ngoài lên đến hơn 2,5 tỷ đô la, gấp 1,8 lần so với cùng kỳ năm trước.
Chúng tôi cố gắng làm một cây cầu, chúng tôi cố gắng đưa các nhà đầu tư, các doanh nhân chủ chốt.
Và chúng tôi muốn tạo điều kiện để hoạt động kết nối được diễn ra.
Việc kết nối với Bình Dương rất thành công với những sự hợp tác thật là tuyệt vời.
Rất nhiều cái thỏa thuận tại thời điểm này đến nay đã trở thành hiện thực và thành các cái dự án rất là hiệu quả.
Trong đó có thể nói nổi bật nhất là cái hoạt động hợp tác giữa Tổng công ty Becamex của Bình Dương và cái tổ chức thương mại thế giới.
Hiện tại những công đoạn chuẩn bị cuối cùng cho Horasis 2019 đã hoàn tất.
Sẵn sàng cho phiên khai mạc vào ngày 24 tháng 11 tới.
Dự kiến năm nay sẽ có 400 khách mời trong nước là lãnh đạo các ngành liên quan, doanh nhân người Việt.
Và 400 lãnh đạo các doanh nghiệp quốc tế hiện diện tại diễn đàn này.
Thủ tướng Chính phủ vừa giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư nghiên cứu thống nhất với Bộ Giao thông Vận tải.
Báo cáo Thủ tướng về vấn đề tăng năng lực vận tải bằng container để phát triển cảng biển.
Việt Nam hiện thiếu khoảng 4 tỷ đô la để phát triển cảng biển.
Năng lực vận tải bằng container còn chưa đáp ứng được so với nhu cầu tăng dần.
Cho đến nay, Việt Nam chưa có đủ các hợp đồng đầu tư lớn cho cảng biển.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Kế hoạch Đầu tư và Bộ Giao thông Vận tải.
Nghiên cứu tìm giải pháp tăng năng lực vận tải bằng container.
Cần phải tăng trưởng gấp đôi tốc độ tăng trưởng 10 mười 12% của thập niên vừa qua.
Thống kê mới nhất tại Bệnh viện Ca Trung ương, số lượng bệnh nhân mắc ung thư tuyến giáp.
Đến khám điều trị tại bệnh viện trong thời gian gần đây đã gia tăng đột biến.
Và đây cũng là tình trạng tại Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Khi số lượng bệnh nhân mắc loại ung thư này đã tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2017.
Theo các chuyên gia y tế thì hiện vẫn chưa nắm rõ vì sao có tình trạng gia tăng đột biến ung thư tuyến giáp.
Căn bệnh này giai đoạn đầu thường không có triệu chứng gì.
Và phần lớn được phát hiện khi bệnh nhân đi khám sức khỏe tổng quát.
Những dấu hiệu nhận biết bệnh chỉ biểu hiện ra bên ngoài khi bệnh đã ở giai đoạn muộn.
Tình cờ khám sức khỏe thì siêu âm bác sĩ nói là bướu, thì đến đây khám lại thì.
Cũng là biếu nhân, cũng vì chủ quan không điều trị đến nơi đến chốn.
Gia đình cũng có nhiều bệnh nhân có 2 đến 3 người trong gia đình thì đều bị ung thư tuyến giáp.
Và đến với chúng tôi thì chúng tôi cũng mổ và về sau bệnh nhân cũng ổn định.
Còn một số bệnh nhân mà đến muộn, cũng trong gia đình có 2 đến 3 bệnh nhân.
Nhưng mà đến muộn thì có thể là di căn vào phổi rồi hoặc vào các.

Trước đây, phẫu thuật tuyến giáp thường để lại vết sẹo khá.
Lớn ở vùng cổ, khiến nhiều người bệnh tự ti về mặt thẩm mỹ.
Thậm chí trì hoãn việc phẫu thuật khiến bệnh tình nặng hơn.
Tuy nhiên, với kỹ thuật mổ nội soi hiện đại ngày nay, điều đó không còn là chuyện đáng quan ngại.
Ung thư tuyến giáp lúc đầu thì nó không biểu hiện gì cả.
Mà bảo mổ thì người ta ngại, người ta sợ vết sẹo.
Những cái vết sẹo của cái nội soi thì rất nhỏ, lớn nhất thì có 1 cm và nó lại không ở cổ.
Mà mặc áo nó che đi thì người ta cứ đi làm bình thường.
Thứ sáu mổ, thứ hai đi làm bình thường, không vấn đề gì cả.
Tỷ lệ chữa khỏi ung thư tuyến giáp nếu được phát hiện sớm có thể lên tới 90.
Đây được cho là bệnh có tỷ lệ chữa khỏi cao nhất trong các loại ung thư nếu được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Người dân nên đi thăm khám sức khỏe định kỳ thường xuyên, tránh để xảy ra tình trạng phát hiện bệnh muộn.
Hôm nay tại Hà Nội, Bảo tàng Hà Nội phối hợp với nhóm sinh viên Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Tổ chức khai mạc triển lãm Nghe nhìn, Em không sợ, sức mạnh siêu chiến binh, đồng hành cùng các bệnh nhân ung thư.
Triển lãm là sự kiện lớn trong dự án cùng tên nhằm mục đích đồng hành cùng các bệnh nhi trong hành trình chiến đấu với căn bệnh ung thư.
Các tác phẩm được trưng bày tại triển lãm là những câu chuyện ghi lại hành trình sinh tử cũng như quá trình hiện thực hóa ước mơ của các bệnh nhi ung thư.
Nhóm sinh viên báo chí đã trực tiếp trò chuyện, tìm hiểu và ghi lại những khoảnh khắc quý giá đó qua những bức ảnh, thước phim.
Triển lãm không chỉ là món quà dành tặng các em và gia đình mà còn mong muốn khơi gợi ở khán giả cảm xúc lắng đọng về những đứa trẻ dũng cảm và lạc quan trong nghịch cảnh.
Triển lãm Em không sợ sức mạnh siêu chiến binh sẽ kéo dài từ ngày 22 tháng 11 đến ngày 29 tháng 11 năm 2019 tại tầng 4 Bảo tàng Hà Nội, đường Phạm Hùng, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, sau lần lỡ hẹn khi phải quyết định lùi thời gian công bố kết quả thẩm định các bộ sách giáo khoa lớp 1.
Chương trình giáo dục phổ thông mới vào tháng 10 năm 2019 như dự kiến.
Thì cuối buổi chiều nay 22 tháng 11, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức công bố quyết định phê duyệt những bộ sách giáo khoa lớp 1 được phép sử dụng trong các nhà trường bắt đầu từ năm học tới.
Hai sách giáo khoa được chọn ở 8 môn học là tiếng Việt, toán, đạo đức, tự nhiên xã hội.
Giáo dục thể chất, âm nhạc, mỹ thuật và hoạt động trải nghiệm. Môn tiếng Anh chưa được công bố là vì môn học tự chọn.
Làm thế nào để các địa phương chọn sách giáo khoa mới, công khai, minh bạch, tránh độc quyền là câu hỏi nhận được sự quan tâm nhiều nhất tại buổi họp báo.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết không băn khoăn về tình trạng độc quyền vì lần này có sự đa dạng của các bộ sách.
Đối với các học sinh ở vùng khó khăn.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ tham mưu Chính phủ và các địa phương sẽ hỗ trợ và hỗ trợ sách giáo khoa cho các em học sinh học.
Tuy nhiên cái việc hỗ trợ sách giáo khoa này lại phụ thuộc vào cái việc mà lựa chọn sách giáo khoa của địa phương.
Ví dụ ở Hà Tĩnh thì lựa chọn sách giáo khoa của những môn học của các tác giả này.
Địa phương đó phải trang bị cái sách giáo khoa cho cái vùng trẻ em vùng đồng bào dân tộc hay vùng sâu vùng xa.
Cho chính cái sách giáo khoa mình lựa chọn. Còn các địa phương khác thì người ta lựa chọn sách khác thì cũng được hỗ trợ, nhưng mà hỗ trợ trên chính cái sách giáo khoa mà được địa phương lựa chọn.
Về quy trình lựa chọn sách giáo khoa tại các địa phương, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đang xây dựng thông tư để hướng dẫn.
Trong đó không quy định cứng là Ủy ban Nhân dân các tỉnh phải chọn tất cả các sách giáo khoa của các môn học trong cùng một bộ hay chỉ được chọn một bộ cho địa phương.
Tới tháng 3 năm hai nghìn.
Các địa phương phải công bố kết quả lựa chọn sách giáo khoa trong danh mục được công bố theo đúng quy định là 6 tháng trước khi bắt đầu năm học mới. Cái yêu cầu để mà thực hiện được cái việc lựa chọn ấy mang tính chuyên môn.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ có cơ quan tham mưu là chuyên môn của mình, đó là Sở Giáo dục Đào tạo, để thực hiện cái việc thành lập hội đồng lựa chọn theo quy định. Và bản thân các cái Ủy ban nhân dân các tỉnh là những cơ quan quản lý ở địa phương để phải có trách nhiệm trong cái việc thực hiện các cái biện pháp để mà làm sao tổ chức được cái việc lựa chọn này nó mang tính là khách quan, minh bạch. Và trong cái hướng dẫn của Bộ cũng đã tính đến cái chuyện này. Liên quan đến việc công khai các ý kiến thẩm định sách giáo khoa, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đang cân nhắc. Còn việc công bố chế bản điện tử sách giáo khoa để người dân được biết thì thuộc về vấn đề bản quyền.

Những thay đổi lớn của chương trình giáo dục phổ thông mới cũng là mục tiêu giáo dục của trường tiểu học này.
Tuy nhiên, các lớp tập huấn tại trường tiểu học này vẫn chưa đạt hiệu quả tốt nhất do chưa có sách giáo khoa.
Có những cái bộ sách giáo khoa một cách sớm nhất có thể để cho các nhà trường chúng tôi chủ động trong việc nghiên cứu, trong việc lựa chọn.
Và tôi nghĩ là nếu mà cái bộ sách giáo khoa ra đời không phải chúng ta đã triển khai ngay được, mà chúng ta còn phải tìm hiểu, nghiên cứu, thậm chí chúng ta phải đào tạo bồi dưỡng rất là kỹ.
Các giáo viên ấy, họ sẽ cần là những cái môi trường để họ được trao đổi thường xuyên những cái bài học hay, những cái cách sử dụng sách hay, đấy, rồi là các phương tiện đi cùng với bài sách đó.
Và nhất là cái quá trình thử nghiệm liên tục để cái sách giáo khoa đấy nó có đời sống phù hợp với trường học.
Với sách giáo khoa mới thì việc thầy vừa dạy vừa điều chỉnh là lẽ đương nhiên.
Nhưng rõ ràng học trò thì không có cơ hội ấy.
Điều này khiến nhiều phụ huynh lo ngại.
Bởi thay vì là lứa học sinh đầu tiên được thụ hưởng chương trình mới thì các em lại là đối tượng để thẩm định sách trên thực tế.
Thì mới là ở trong phòng họp và qua cái bản mẫu, tức là văn bản thôi. Chứ còn cuộc sống nó chưa được trải nghiệm, chưa được tiếp cận, chưa được sử dụng. Thế thì thiếu hẳn 50%. Tôi cho là kia là anh đã đảm bảo 50% thì thành công. Thì còn 50% nữa là cái triển khai thực tiễn. Sớm hay muộn cũng sẽ có bộ sách được lựa chọn.
Tuy nhiên, trong quỹ thời gian còn lại có hạn thì việc bồi dưỡng giáo viên, tổ chức thực nghiệm, đánh giá sách giáo khoa chắc chắn sẽ gặp nhiều khó khăn.
Nhiều ý kiến cho rằng ngoài việc phải đẩy nhanh tiến độ thì Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cần đặt ra cơ chế kiểm tra, giám sát, hướng dẫn các địa phương, các nhà xuất bản.
thực hiện tốt các bài học
Khâu lựa chọn sách thực sự công khai minh bạch, đồng thời thực hiện việc in và phát hành sách giáo khoa đảm bảo đủ số lượng, kịp thời gian cho năm học 2020-2021 và các năm học tiếp theo.
Chương trình sách giáo khoa lớp 1 không chỉ giành được sự quan tâm của giáo viên phụ huynh mà còn của cả xã hội.
Hy vọng rằng bộ sách giáo khoa mới sẽ đem lại hiệu quả cao nhất trong giảng dạy.
Đến đây thì phần tin trong nước cũng xin được kết thúc. Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình với những tin tức quốc tế.
Đáng chú ý.
Sẽ có trong bản tin GMT +7 qua phần trình bày của biên tập viên Mỹ Linh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Khánh Thư.
Xin kính chào quý vị khán giả, mời quý vị đến với bản tin GMT +7 của Truyền hình Nhân dân.
Và sau đây là những thông tin chính sẽ có trong chương trình tối nay. Monsanto thừa nhận sử dụng thuốc trừ sâu trái phép tại Mỹ. Singapore nghiên cứu thành công in 3D da nhân tạo. Máy bay không người lái, tương lai của ngành hàng không. Thưa quý vị, Trung Quốc muốn đạt được một thỏa thuận thương mại ban đầu với Mỹ và đã nỗ lực để tránh xảy ra cuộc chiến thương mại. Tuyên bố này vừa
Chiều nay, Hàn Quốc xác nhận sẽ tạm hoãn việc chấm dứt hiệp định chia sẻ thông tin tình báo chung với Nhật Bản.
Quyết định này được đưa ra chỉ vài giờ trước khi văn kiện này hết hiệu lực vào lúc nửa đêm.
Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cho biết đây là quyết định tạm thời và có điều kiện.
Theo đó, Seoul có thể chấm dứt hiệp định này bất cứ lúc nào.
Ngoài ra, thông báo cũng cho biết hai bên đã thu hẹp được một số bất đồng trong tranh cãi thương mại song phương.
Hàn Quốc tạm hoãn việc kiện Nhật Bản lên WTO liên quan tới quy định hạn chế xuất khẩu của Tokyo.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã hoan nghênh quyết định của Hàn Quốc, cho rằng Seoul đã đưa ra sự lựa chọn chiến lược.
Thưa quý vị, một chiếc máy bay Boeing 777 của hãng hàng không Philippines đã phải hạ cánh khẩn cấp tại Mỹ do gặp sự cố về động cơ.
Sự cố xảy ra khi máy bay cất cánh từ sân bay quốc tế Los Angeles để.

Các hình ảnh quay lại cho thấy có lửa và khói bốc ra từ phần động cơ bên phải của chiếc máy bay số hiệu 113.
Tổ lái đã báo cáo động cơ bị hỏng và ngay lập tức cho máy bay quay trở lại sân bay Los Angeles.
Toàn bộ 347 hành khách và 18 thành viên phi hành đoàn đều an toàn.
Hiện chưa rõ nguyên nhân vì sao động cơ bị hỏng.
Thế nhưng sự việc này cũng giáng thêm một đòn vào uy tín đang bị suy giảm của Boeing.
Sau thời gian chờ đợi, thì hãng chế tạo ô tô Tesla đã công bố xe bán tải sử dụng động cơ điện.
Có tên là Cybertruck.
Xe có 3 phiên bản với giá là hơn 920 triệu đồng.
Trong sự kiện giới thiệu sản phẩm tại Los Angeles, Cybertruck đã khiến người xem phải trầm trồ.
Nhờ thiết kế độc đáo như phim viễn tưởng.
Ngoài ra thì mức giá cũng được đánh giá là không quá cao.
Tesla cho biết hai phiên bản còn lại sẽ có khả năng di chuyển quãng đường xa hơn, lên tới 800 km.
Dự kiến sản phẩm sẽ được mở bán vào cuối năm 2020.
Mới đây, các nhà khoa học Singapore tuyên bố đã phát triển.
Thành công một phương pháp có thể giúp in 3D một mảnh da người.
Có kích thước bằng ngón tay cái trong chưa đầy một phút.
Loại da nhân tạo mới được cấu tạo từ các tế bào da của người hiến tặng.
Collagen và mảnh da được phát triển trong phòng thí nghiệm.
Da nhân tạo được in 3D với các đặc tính hóa học và sinh học tương tự như da người thật.
Nhóm nghiên cứu cho biết công nghệ mới sẽ được sử dụng trong các thí nghiệm về mỹ phẩm thay cho động vật.
Chúng ta có thể thấy rằng ngành công nghiệp này đang hướng đến các biện pháp thí nghiệm.
Không sử dụng động vật.
Vì vậy, chúng tôi hy vọng da nhân tạo 3D sẽ không chỉ được dùng trong lĩnh vực sản xuất mỹ phẩm.
mà còn cả các sản phẩm y học sau này.
Nhóm nghiên cứu đẩy nhanh quá trình sản xuất bằng cách sử dụng máy in để tạo ra từng lớp da.
Với các hoa văn giống hệt như da người.
Miếng da vừa in xong sẽ được ủ trong khoảng 2 tuần để các tế bào da tự nhân lên.
Và chuyển thành lớp da hoàn thiện có màu trắng đục. Thưa quý vị, hiện nay mua bán trực tuyến hay các hình thức đặt hàng từ xa đang trở thành một xu
Chúng tôi đang thử nghiệm các giải pháp mới.
Đối với các hiệu thuốc có số lượng hàng hóa nhỏ.
Việc giao hàng bằng máy bay không người lái là một giải pháp mới.
Để cạnh tranh với các công ty thương mại điện tử.
Vâng, thưa quý vị, giao hàng bằng thiết bị bay không người lái.
Chiếm một ưu thế nhất định khi lượng phát thải nhà kính giảm hơn.
So với vận chuyển bằng xe tải thông thường.
Tuy nhiên thì nhiều vấn đề vẫn cần phải được xem xét.
Như là phải có các quy định rõ ràng cũng như được người tiêu dùng chấp thuận.
Hồi tháng 4, một dự án start up do Alphabet khởi xướng.
Đã trở thành công ty giao hàng bằng máy bay không người lái đầu tiên.
Được Cục Hàng không Liên bang Mỹ chấp thuận cho phép giao hàng thương mại ở Mỹ.
Chứng nhận này chỉ có giá trị trong vòng 2 năm.
Trong khi đó, hồi đầu tháng 10, dịch vụ vận chuyển máy bay không người lái của UPS.
Cũng được cấp phép hoạt động trên không.
Cuộc chơi giao hàng bằng máy bay không người lái.
Còn có những cái tên như Amazon, Uber hay Walmart với những chương trình khác nhau.
Tuy nhiên, Cục Hàng không Liên bang Mỹ lại tỏ ra khá chậm chạp.
Trong việc cấp giấy chứng nhận cho loại hình vận chuyển này.
Có nhiều lý do để FAA phải tỏ ra thận trọng với dịch vụ giao hàng bằng máy bay không người lái.
Trong đó đáng chú ý nhất là việc những chiếc máy bay này.
Hoàn toàn có thể bị hack và được sử dụng vào mục đích xấu.
Như trở thành công cụ giết người, vận chuyển vũ khí, điện thoại di động, ma túy vào trại giam.
Bằng chứng là cuối năm 2018, một chiếc máy bay không người lái.
Đã khiến các chuyến bay tại sân bay quốc tế Gatwick ở London.
Phải tạm dừng trong một ngày rưỡi.
Theo quy định của Cục Hàng không Liên bang Mỹ.
Một chiếc máy bay thương mại không người lái phải có tải trọng ít hơn 25 kg.
Có phi công vận hành riêng, bay trong tầm nhìn của người điều khiển.
Và hoàn tất các bài kiểm tra 2 năm một lần.
Máy bay thương mại không người lái cũng chỉ được bay trong ban ngày.
Tốc độ bay không quá 100 m một giây và trần bay dưới 122 m.
Các nhà nghiên cứu cũng cần phải đưa ra đủ bằng chứng để thuyết phục công chúng rằng.
Việc để các máy bay tự động di.
Chuyển ở gần người dân là an toàn và không xâm phạm quyền riêng tư của họ.
Thưa quý vị, thiết bị công nghệ đang trở thành trợ thủ đắc lực cho con người.
Chúng sẽ thực hiện những việc mà con người không thể làm.
Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại,
Việc giao hàng bằng máy bay không người lái vẫn chưa thể trở nên phổ biến.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.